Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã có văn bản hỏa tốc về việc khẩn trương.
Xét nghiệm covid mười chín cho người lao động tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trước tình hình dịch COVID-19 hiện đang có diễn biến phức tạp và Đồng Nai đã xuất hiện các ổ dịch lớn.
Tại các huyện thành phố. Trong đó phần lớn các ổ dịch chủ yếu có liên quan đến các chợ đầu mối.
Và người về từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương xâm nhập vào các chợ, khu dân cư.
Nhà trọ công nhân rồi vào các cơ sở sản xuất kinh doanh, các khu công nghiệp.
Nguy cơ bùng phát dịch tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp ở Đồng Nai là rất cao và khả năng.
Còn nhiều f ngoài cộng đồng do chưa được xét nghiệm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh phối hợp với các sở ngành, ubnd các địa phương.
Chỉ đạo các cơ sở sản xuất kinh doanh trong và ngoài khu công nghiệp tại các địa phương.
Nguy cơ cao và rất cao thực hiện xét nghiệm test nhanh covid mười chín cho toàn bộ người lao động.
Của cơ sở hoặc xét nghiệm bằng phương pháp PCR mẫu gộp. Chi phí do cơ sở chi trả.
Việc xét nghiệm được thực hiện từ ngày 15 tháng 7 và xét nghiệm càng nhanh càng tốt.
Khuyến khích những địa phương thuộc nhóm có nguy cơ cũng xét nghiệm cho toàn.